Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh tầng thấp và trường gió phân kỳ Tây Bắc trên cao.
Nên trời ít đến quang mây, trưa chiều có nắng hanh với nhiệt độ cao nhất ngày đạt mức 19 hai mươi hai độ.
Tuy nhiên về đêm và sáng, hiện tượng phát xạ nhiệt khiến nhiệt độ giảm thấp, phổ biến ở mức dưới 13 độ, trời rét buốt.
Quý vị chú ý có các biện pháp giữ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại khu vực Tây Bắc Bộ, trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng sớm, nhiệt độ hạ xuống mức 11 mười bốn độ, có nơi thấp hơn.
Với mức nhiệt như vậy thì toàn khu vực sẽ ở ngưỡng trời rét, có nơi xuất hiện rét đậm rét hại.
Nhận định xa hơn, từ khoảng đêm 16 sang đến ngày 17 tháng 12, không khí lạnh được tăng cường mạnh.
Toàn Bắc Bộ có khả năng xuất hiện một đợt rét đậm rét hại trên diện rộng.
Trường gió phân kỳ cũng tác động đến các tỉnh miền Trung, vì thế mà mưa không nhiều trong đêm nay và ngày mai cho đến 3 ngày tới.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa chủ yếu tập trung tại phía nam khu vực với lượng nhỏ.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày ở khu vực này phổ biến trong khoảng từ 19 đến 23 độ, có nơi thấp hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới cũng có mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, ngày đêm dưới 30 độ, trời se lạnh ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Tây Nguyên, 3 ngày tới, thời tiết phổ biến chỉ có mưa một vài nơi về chiều tối.
Còn trong ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới tại đây phổ biến từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Chỉ lưu ý là nhiệt độ ban đêm tại Tây Nguyên hạ thấp và duy trì trong ngưỡng trời rét.
với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Còn khu vực Nam Bộ, các hình thế gây mưa.
Suy yếu nên trời có nắng nhiều vào ban ngày.
Tuy nhiên, nhiệt độ tăng không quá cao, phổ biến ở mức là 30 ba mươi hai độ vào trưa chiều.
Chỉ một vài nơi có thể là nhiệt độ cao hơn do yếu tố địa hình.
Về đêm, nhiệt độ thấp nhất giảm xuống còn ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Một số nơi miền Đông Nam Bộ có thể thấp hơn 20 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân trong những ngày tới.